Trong vòng một tháng qua, loài sâu keo mùa thu đã tàn phá nghiêm trọng trên những cánh đồng ngô của người nông dân trên nhiều địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Không chỉ sinh trưởng nhanh, loài sâu này còn khó tiêu diệt, sức tàn phá lớn và có nguy cơ lây lan rộng và khó kiểm soát.
Vụ thu hoạch ngô năm nay, anh Isaac Azon tại xã Even, huyện Buôn Đôn chắc chắn bị thiệt hại rất lớn.
Anh ước tính gia đình chỉ thu được 5 tấn ngô so với khoảng 20 tấn mỗi vụ của các năm trước.
Hiện tại, anh đang rất lo lắng cho diện tích ngô còn lại vì chưa biết phải chống dịch sâu keo mùa thu như thế nào. Sâu nó phá là từ nhỏ, phát hiện từ trồng luôn á, mới mọc là phát hiện luôn. Phát hiện tới lớn, xịt 4 lần mà không hết. Năm nay nhà trồng có 3 héc, 3 héc mà sâu nó ăn, ăn năm nay chỉ có lỗ thôi. Trên 20 cuộc tổ chức tập huấn cho bà con để nắm bắt tình hình đối với sâu keo. Tuy nhiên đối với loại sâu này đó là loại sâu lớn.
Cũng như là nó dịch mà nó đã xuất hiện đầu tiên ở Buôn Đôn, cho nên là cái thuốc đặc trị thì chúng tôi cũng chưa có.
Hiện đang là vụ ngô hẻ thu tại Đắk Lắk, đây là thời điểm cây ngô trổ cờ ra bắp.
Tuy nhiên, với sức tàn phá như thế này sẽ gây không ít khó khăn cho người dân.
Để giải quyết trước mắt, ngành nông nghiệp của địa phương khuyến cáo bà con cần tuân thủ hướng dẫn của cán bộ khuyến nông.
Cũng như các hướng dẫn về thuốc bảo vệ thực vật.
Sử dụng các cái thuốc ở trong cái quy định tạm thời.
Của Cục Bảo vệ thực vật để mà phòng trừ, và đồng thời là cái hướng là nên sử dụng cái thuốc sinh học để phòng trừ là tốt hơn.
Còn khi cần thiết lắm thì chúng ta mới sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Chứ tránh sử dụng nhiều loại thuốc thì sẽ gây ô nhiễm môi trường, và nếu mà chúng ta sử dụng không đúng kỹ thuật thì cái hiệu quả phòng trừ nó cũng không cao.
Sâu keo mùa thu là loại sâu hại mới xâm nhập vào tỉnh Đắk Lắk từ tháng 5 năm 2019.
Và hiện đã có trên 3 hectare ngô vụ hè thu năm 2019.
Sâu keo mùa thu gây hại, với mật độ phổ biến từ 1 đến 20 con một mét vuông.
Trước thực trạng trên, các cấp ban ngành tỉnh Đắk Lắk sớm có phương án giải quyết loại sâu bệnh này để tránh ảnh hưởng đến năng suất của người nông dân.